Sáng ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng phát hiện cơ sở sản xuất nước uống đóng bình Trường Thành, xã Trường Thành, huyện An Lão.
Lấy nước từ mương nước thải sinh hoạt để sản xuất nước uống đóng bình.
Cơ sở trên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Hà, địa chỉ thôn Xuân Đài, xã Trường Thọ, huyện An Lão.
Mỗi ngày cơ sở sản xuất đã đưa ra tiêu thụ trên thị trường khoảng 200 bình nước uống.
Cung cấp nước lọc cho gần 2.000 học sinh tại ba trường tiểu học Quang Trung, Quang Thanh và Tân Viên.
Mỗi bình nước lọc Vimax 19 lít có giá từ 9.000 đồng đến 10.000 đồng.
Lực lượng chức năng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Hà cung cấp các thủ tục tài liệu liên quan đến hoạt động sản xuất nước uống.
Đồng thời lấy mẫu ngẫu nhiên sản phẩm nước đóng bình đã hoàn chỉnh để kiểm nghiệm theo quy định của pháp luật.
Yêu cầu cơ sở dừng lưu thông các sản phẩm nước uống đóng bình đã hoàn thiện và dừng hoạt động bơm nước từ mương để sản xuất cho đến khi có kết luận cuối cùng.